Theo nhận định từ Viện Kế toán Công chứng Vương quốc Anh, Việt Nam vẫn trở thành nền kinh tế phát triển nhanh nhất ở Đông Nam Á.
Dù tăng trưởng kinh tế của nước ta được dự báo chỉ còn ở mức 6,7.
Theo đánh giá, Việt Nam không bị cuốn vào xu hướng giảm xuất khẩu chung trong khu vực, mặc dù mức tăng trưởng có giảm so với năm ngoái.
Trong khi xuất khẩu tại các nền kinh tế Đông Nam Á còn lại đã ghi nhận sự sụt giảm mạnh.
Xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam cao hơn 10,4% so với tháng 4 năm ngoái.
Theo báo cáo tiêu điểm kinh tế toàn khu vực Đông Nam Á mới nhất của Viện Kế toán Công chứng Vương quốc Anh.
Động lực kinh tế được điều tiết đạt mức 6,8% so với cùng kỳ trong quý đầu tiên của năm 2019.
Cơ sở tăng trưởng trong quý là thế mạnh liên tục trong lĩnh vực sản xuất, hoạt động ổn định của ngành dịch vụ và tăng sản lượng nông nghiệp.
Ngoài ra, đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI và sản xuất vẫn là động lực đáng kể thúc đẩy tăng trưởng của Việt Nam.
Nhìn chung GDP Việt Nam được dự báo sẽ tăng 6,7.